Trong khi đó, vào rạng sáng ngày hôm nay, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Thuộc phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã phát hiện 5 người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cụ thể vào 5 giờ sáng, tổ công tác phát hiện ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 60A 57510.
Do tài xế Nguyễn Trịnh Văn Hưng sinh năm 1972 trú tại tỉnh Khánh Hòa có biểu hiện nghi vấn.
Dừng xe kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe có 5 người quốc tịch Trung Quốc.
Và một phụ xe qua đấu tranh khai thác.
Lực lượng công an xác định 5 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đến từ tỉnh Quý Châu, vượt biên gần 4 giờ bằng thuyền sang Lào Cai.
Năm trường hợp trên đang trên đường di chuyển từ Lào Cai xuống Hà Nội để bay vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị tổ công tác bắt giữ.
Các đối tượng này đã được bàn giao cho cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai xử lý.

Cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã ra quân tuyên truyền nhắc nhở người tham gia giao thông về vấn đề đeo khẩu trang, bảo đảm giãn cách xã hội. Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hải.
Sáng ngày 27 tháng 7, những trường hợp tham gia giao thông nhưng không đeo khẩu trang.
Được yêu cầu dừng xe.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ nhắc nhở, tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Cũng như thông tin về tình hình dịch bệnh và yêu cầu giãn cách xã hội.
Với những trường hợp không có khẩu trang sẽ được phát miễn phí.
Chứ em đi mua khẩu trang qua bán mà vừa ra đường là đã được gặp bác chặn lại.
Chỉ nhắc nhở này cho khẩu trang là em rất cảm ơn ạ.
Cảnh sát giao thông nhắc nhở như thế là chúng tôi thấy là thứ nhất là an toàn cho bản thân mình.
Những nơi công cộng, nơi bệnh viện, trường học và những nơi mật độ giao thông cao.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân tự ý thức chấp hành vấn đề phòng dịch.
ngay sau khi đà nẵng xuất hiện ca nhiễm covid mười chín đầu tiên

Lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng như công an toàn thành phố Đà Nẵng đã bố trí quân số 100.
Quán triệt triển khai nhiệm vụ đến tất cả các đơn vị trong việc sẵn sàng hỗ trợ.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tuyên truyền cho người dân về công tác phòng chống dịch.
Thành phố Đà Nẵng chưa thành lập các cái chốt như trước đây.
Thì chúng tôi vẫn triển khai tiến hành công tác tuần tra kiểm soát.
Và thông qua công tác tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thì sẽ lồng ghép để tuyên truyền.
Vận động hướng dẫn cho người dân.
Thực hiện theo đúng cái khuyến cáo của bên ngành y tế.
Trước đó, lực lượng công an Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị.
Ra quân nhắc nhở các cơ sở kinh doanh dịch vụ không cần thiết.
Như karaoke, massage, quán bar, vũ trường tạm dừng hoạt động.
Tại những địa điểm khác, người dân cần giữ khoảng cách an toàn.
Đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.